Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã tới thăm và chúc mừng Đài Tiếng Nói Việt Nam nhân kỷ niệm 73 năm thành lập.
Đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng những thành tựu của Đài Tiếng Nói Việt Nam trong 73 năm qua.
Đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận thông qua việc tặng thưởng những huân chương, danh hiệu cao quý nhất của đất nước.
Đồng thời đề nghị cán bộ nhân viên của đài tiếp tục phát huy truyền thống.
Thích ứng với điều kiện mới, đó là xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng nền kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa, kết hợp hài hòa giữa nhà nước, thị trường, xã hội.
Thích ứng với sự phát triển của khoa học và công nghệ, đào tạo đội ngũ cán bộ vừa hồng vừa chuyên.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã gợi mở Đài Tiếng Nói Việt Nam, đặc biệt là các hoạt động tuyên truyền về công tác xây dựng Đảng.
Bắt tay vào chuẩn bị cho Đại hội 13 về công tác tuyên truyền cũng như công tác nhân sự.
Theo đúng chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Giám đốc Nguyễn Thế Kỷ bày tỏ mong muốn trong quá trình phát triển của Đài Tiếng Nói Việt Nam sau này.
Sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm, chỉ đạo, khích lệ của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Để Đài Tiếng Nói Việt Nam luôn xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.